Vào khoảng hơn 15 giờ chiều ngày hôm qua, một vụ tai nạn nghiêm trọng đã xảy ra trước cửa số nhà 356 đường Cầu Giấy, Hà Nội, khiến một người phụ nữ tử vong tại chỗ.
Theo chứng kiến của nhiều người dân tại khu vực xảy ra tai nạn, vào thời điểm trên, một phụ nữ điều khiển xe máy mang biển kiểm soát 29X3 06272 đang lưu thông trên tuyến đường này, loạng choạng tay lái rồi bất ngờ ngã xuống đường.
Đúng lúc đó xe buýt mang biển kiểm soát 29B 46665 đi tới và đâm trúng nạn nhân khiến người này tử vong tại chỗ.
Sau khi nhận được tin báo, lực lượng công an phường Dịch Vọng đã tới hiện trường làm việc với tài xế xe buýt, đồng thời yêu cầu toàn bộ khách trên xe buýt xuống xe để tìm phương tiện khác di chuyển nhằm phục vụ công tác khám nghiệm hiện trường.
Lực lượng cảnh sát giao thông cũng nhanh chóng có mặt để phân luồng, điều tiết giao thông.
Tại tỉnh Bình Phước vào khoảng 16 h 15 phút ngày hôm qua, tại ngã tư Chơn Thành.
Giao nhau giữa quốc lộ 13 và quốc lộ 14 thuộc địa phận thị trấn Chơn Thành, huyện Chơn Thành đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông giữa hai xe tải.
Vụ tai nạn giao thông đã làm cho khu vực ngã tư Chơn Thành bị kẹt xe trong nhiều giờ.
Vào thời điểm trên, xe tải mang biển kiểm soát 36M4532 do tài xế Bùi Quang Vinh sinh năm 1987 trú tại Bình Phước điều khiển.
Chạy trên quốc lộ 14 hướng Đồng Xoài đi tỉnh Tây Ninh đã đâm vào xe tải mang biển kiểm soát 93C 06069 do tài xế Nguyễn Văn Bình điều khiển.
Chạy trên đường quốc lộ 13 hướng từ tỉnh Bình Dương về huyện Lộc Ninh.
Sau cú đâm mạnh, xe tải biển kiểm soát 93C 06069 bị lật ngang xuống đường, phần đầu hai chiếc xe tải bị biến dạng hoàn toàn.
Hai tài xế đã thoát được ra ngoài và bị thương nhẹ.
Ngay sau khi nhận được thông tin, đội cảnh sát giao thông công an huyện Chơn Thành, tỉnh Bình Phước đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Để điều tiết giao thông và làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.
Cũng trong ngày hôm qua vào khoảng 17 giờ 15 phút trên quốc lộ.
1 đoạn qua khu công nghiệp Bao Yuan, quận Bình Tân, tp Hcm đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng.
Giữa xe khách và xe bồn khiến một người chết, 10 người bị thương.
Thời điểm trên, xe khách loại 50 chỗ biển số 50LD 00308 lưu thông trên quốc lộ 1 hướng từ khu công nghiệp Bao Yuan, quận Bình Tân về vòng xoay An Lạc.
Khi vừa qua hầm chui Tân Tạo được khoảng 300 mét thuộc địa bàn phường Tân Tạo A, quận Bình Tân.
Thì đâm vào đuôi chiếc xe bồn chở nhiên liệu đang dừng bên phải.
Trong làn ô tô. Cú đâm mạnh khiến nhiều người trên xe bị thương.
Rất đông người dân đã chạy đến phá cửa thoát hiểm để chuyển những người bị thương trên xe vào bệnh viện cấp cứu. Thì đứng.
rồi đang ngồi bình thường nghe đúng cái rằm
Tại hiện trường, đầu xe khách bị biến dạng, hư hỏng rất nặng.
Phần đuôi chiếc xe bồn cũng bị hư hỏng sau tai nạn.
Thông tin từ Bệnh viện Quốc Ánh, bệnh viện tiếp nhận 9 ca bị thương trong vụ tai nạn chuyển vào cấp cứu.
Trong đó có 2 ca bị chấn thương nặng được chuyển lên bệnh viện Chợ Rẫy, 1 ca chuyển lên bệnh viện chấn thương chỉnh hình.
Còn lại 6 trường hợp vẫn đang được điều trị, theo dõi.
Trong khi đó, Bệnh viện Triều An cũng tiếp nhận 2 ca bị thương trong vụ tai nạn chuyển vào cấp cứu.
Chứng kiến vụ tai nạn nghiêm trọng, nhiều người dân tại hiện trường tỏ ra vô cùng bức xúc.
Trước tình trạng xe đưa đón công nhân của công ty Pouyuen chạy ẩu, thường xuyên uy hiếp sự an toàn của người tham gia giao thông. Tôi là người dân nhưng mà cũng là cũng như công nhân lao động thôi, tôi nói thật là riêng biệt công nhân, riêng biệt công ty Bao Chen chạy là không chấp nhận được. Xe chạy là không chấp nhận được. Tại vì
Tôi đã từng bị nó lấn ép xuống lề luôn thật, nó chạy nó không coi tính mạng người ra gì hết. Hiện Cảnh sát Giao thông Công an quận, Viện Kiểm sát Nhân dân quận Bình Tân và các đơn vị liên quan đang tích cực điều tra làm rõ nguyên nhân dẫn đến tai nạn. Từ đầu năm 2016 đến nay, trạm kiểm soát tải trọng xe lưu động tỉnh Bắc Giang đã kiểm tra 420 lượt phương tiện, phát hiện 127 trường hợp vi phạm.
Theo trạm kiểm soát tải trọng xe lưu động tỉnh, đơn vị đã tăng cường phối hợp với phòng cảnh sát giao thông.
Thanh tra Sở Giao thông Vận tải lập chốt kiểm soát tải trọng xe 24 trên 24 giờ.
Trên quốc lộ 1 đoạn qua xã Tân Thịnh. Qua đó đã phát hiện 127 trường hợp vi phạm, trong đó nhắc nhở 87 trường hợp vi phạm.
Lập biên bản xử phạt 40 trường hợp với tổng số tiền hơn 90 triệu đồng, buộc hạ tải 86,2 tấn hàng hóa.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam vừa có đề nghị Sở Giao thông Vận tải Hà Nội điều chỉnh tốc độ đường vành đai 3 cho phép khai thác từ 80 km trên giờ hiện tại.
Thành 90 km trên giờ kể từ ngày 1 tháng 3 năm 2016.
Theo đó, đường đôi có giải phân cách giữa xe ô tô con, xe ô tô chở người đến 30 chỗ trừ xe buýt, ô tô tải có trọng tải đến 3,5 tấn sẽ được khai thác với tốc độ tối đa là 90 km trên giờ.
Bên cạnh đó, trong thời gian gần đây, việc ùn tắc tại khu vực đường lên xuống của tuyến đường vành đai 3 rất dễ xảy ra do các xe đi không đúng làn đường phù hợp, không nhường đường.
Để giải quyết phù hợp với tình hình giao thông, tăng năng lực thông hành, giảm nguy cơ ùn tắc.
Tổng cục Đường bộ đề nghị Sở Giao thông Vận tải Hà Nội nghiên cứu điều chỉnh vạch sơn, biển báo của tuyến đường này.
Là số vụ tai nạn giao thông xảy ra trên toàn quốc trong ngày 23 tháng 2, làm chết 29 người, bị.